Vâng, riêng tại Nghệ An với sức tàn phá khủng khiếp, trận lũ quét tại huyện Kỳ Sơn đã gây thiệt hại tài sản ước tính hơn 100 tỷ đồng.
Trận lũ quét từ đêm ngày 1 cho đến ngày 2 tháng 10 đã làm một người chết, 14 ngôi nhà bị cuốn trôi, 85 ngôi nhà bị ngập và làm hư hại nhiều tài sản hoa màu của nhân dân.
Ubnd huyện đã tổ chức sơ tán người dân thị trấn Mường Xén, xã Tả Cạ đến nơi an toàn.
Huy động lực lượng phương tiện xử lý các điểm giao thông bị sạt lở, vùi lấp hỗ trợ người dân dọn dẹp và sửa chữa nhà bị sập đổ hư hỏng.
Khắc phục các công trình công cộng bị đất đá vùi lấp.
Hiện xã Tà Cạ vẫn còn hai bản Hòa Sơn và Sơn Hà bị cô lập, lực lượng chức năng vẫn chưa thể tiếp cận được. Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên.
Hiện nay nước đang rút, chính quyền địa phương huy động tối đa lực lượng khẩn trương thực hiện công tác khắc phục hậu quả mưa lũ.
Lực lượng vũ trang trên địa bàn đã xung kích kịp thời có mặt tại Kỳ Sơn.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh Nghệ An đã điều động 50 cán bộ chiến sĩ tăng cường để giúp nhân dân khắc phục hậu quả.
Hiện nay khu vực Kỳ Sơn trời đã tạnh mưa, tuy nhiên khu vực thượng nguồn vẫn mưa nên nước đổ về suối Huổi Giàng vẫn khá lớn.
Gây khó khăn trong việc tiếp cận cứu trợ tại bản Hòa Sơn, Sơn Hà, xã Tà Cạ. Khó khăn nhất hiện nay của chúng tôi thì thứ nhất là về cái mặt bằng mà đổ các cái đất đá này là không có, cho nên phải chở đi xa. Đó là vấn đề thứ nhất. Vấn đề thứ hai thì hiện nay.
Là cái lượng cái nguồn nước sạch của huyện là cái nguồn mà bị trôi về này.
Thì hiện nay là đang khó khăn về nước uống cho đồng bào cái toàn bộ địa bàn của thị trấn cũng như là các bản liên quan.
Và khó khăn thứ ba là từ 2 giờ sáng cái hôm mà bị xảy ra trận lũ.
Cho đến bây giờ là hiện nay một nửa của khối 1 thị trấn này cho đến 29 bản, 29 xã bị cô lập là chưa có điện.
Ở đây cũng là một cái khó khăn cho công tác liên lạc và xử lý các cái nắm các cái thông tin báo cáo.
Trước tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp.
Ủy ban nhân dân huyện Kỳ Sơn đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tập trung huy động các lực lượng tham gia ứng cứu, khắc phục hậu quả mưa lũ.
Đồng thời, tiếp tục trực tiếp chỉ đạo địa phương sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ trong công tác phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.